Trong chương trình thăm và làm việc tại Đà Nẵng, sáng ngày hôm nay 21 tháng 12 năm 2020.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thăm và làm việc tại Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Cùng đi có Đại tướng Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ghi nhận những kết quả.
Mà cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang đã đạt được trong 75 năm xây dựng và trưởng thành.
Năm 2020 là năm miền Trung gánh chịu ảnh hưởng nặng nề của thiên tai và dịch bệnh.
Địa bàn quân khu 5 chịu ảnh hưởng liên tiếp của 6 cơn bão.
Gây thiệt hại lớn đến tính mạng và tài sản của nhà nước, nhân dân.
Lực lượng quân khu 5 đã huy động hàng vạn lượt cán bộ chiến sĩ dân quân tự vệ.
Cùng hàng nghìn phương tiện thiết bị để kịp thời ứng phó tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Giúp dân khắc phục hậu quả bão lũ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội đã đánh giá cao tinh thần trách nhiệm.
Ý chí, bản lĩnh chính trị, quyết tâm vượt qua khó khăn mất mát hy sinh của lực lượng vũ trang quân khu 5.
Đã đảm nhận và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong thời gian qua.
Nhân dịp kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2000.
Thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, chúc tướng lĩnh, cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng vũ trang quân khu 5 cùng toàn thể gia đình luôn có sức khỏe dồi dào.
Gia đình hạnh phúc, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng.
Nhà nước và quân đội nhân dân giao phó.